Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, huyện Nam Giang đã quyết định tạm ứng ngân sách 120 triệu đồng.
Để hỗ trợ khẩn cấp cho ba hộ dân có nhà bị nước cuốn trôi do sự cố vỡ hầm dẫn dòng thủy điện Sông Bung 2.
Sự cố vỡ hầm dẫn dòng thủy điện Sông Bung 2 đã làm người dân vùng hạ du thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Trong đó có ba ngôi nhà cùng nhiều tài sản của gia đình các ông A Lăng Đờ Hép, A Lăng Danh và A Lăng Giang.
Ở thôn Pá Oi, xã La Ê, huyện Nam Giang bị nước cuốn trôi.
Để các gia đình bị thiệt hại nặng sớm ổn định cuộc sống, huyện Nam Giang đã cử đoàn xuống tận nơi thăm hỏi và hỗ trợ.
Mỗi hộ có nhà bị cuốn trôi 40 triệu đồng, đồng thời hỗ trợ các hộ này 3 tháng lương thực, mỗi tháng 15 kg gạo trên một khẩu.
Những ngày qua, các cơ quan chức năng ở địa phương tiếp tục tổ chức lực lượng tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Đến nay, người dân và lực lượng tìm kiếm đã phát hiện và vớt được một thi thể một người đàn ông ở vùng hạ lưu cách thủy điện Sông Bung 2 khoảng hơn 20 km.
Các cơ quan chức năng đang cho người nhà nhận dạng và tiến hành xét nghiệm ADN để xác định chính xác danh tính nạn nhân.